hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhà đang trong trạng thái treo cổ, phía dưới là người con nằm bất động nên đã hô hoán. Công an địa phương ngay sau đó có mặt xác minh vụ việc. Theo đó, ba nạn nhân đều đã tử vong. Người chồng là Nguyễn Văn Linh, 49 tuổi, vợ là Lê Thị Kim Liên, 44 tuổi và con trai là Nguyễn Thanh Nguyên, 17 tuổi. Hiện cơ quan điều tra đang phong tỏa hiện trường để làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc thương tâm trên.